Bản tin Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tổng số ca mắc tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 18 giờ ngày 11 tháng 6, 56 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính đến 18 giờ ngày 11 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 192 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 11 tháng 6, không ca mắc mới. Số người cách ly.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly 9.226, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 159, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.722, cách ly tại nhà nơi lưu trú 345.
Tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, bệnh nhân 303, nam, sinh năm 1972, quốc tịch Việt Nam, được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Bệnh nhân vào viện ngày 15 tháng 5 năm 2020. Trong quá trình điều trị tại bệnh viện, bệnh nhân đã có hai lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, lần một vào ngày 8 tháng 6 năm 2020 và lần hai vào ngày 10 tháng 6 năm 2020.
Hiện tại, sức khỏe các bệnh nhân ổn định, không sốt, không ho, không khó thở, đủ điều kiện công bố khỏi bệnh. Trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Ngay sau khi bệnh nhân cuối cùng được công bố khỏi bệnh, khu cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cũng đã được dỡ bỏ.
Các bác sĩ, nhân viên y tế trực tiếp chăm sóc, điều trị cho các bệnh nhân trong những ngày vừa qua sẽ tiếp tục thực hiện cách ly, theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
số ca âm tính lần một với sars cov hai ba ca số ca âm tính lần hai trở lên với sars cov hai hai ca